Tại Hà Nội, các nhà khoa học tại Trung tâm Phát triển Công nghệ cao thuộc Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Đã tổ chức công bố kết quả nghiên cứu máy làm đá tuyết từ nước biển phục vụ bảo quản hải sản đánh bắt xa bờ.
Đây là sản phẩm đầu tiên được nghiên cứu và chế tạo phù hợp với điều kiện thực tế của tàu cá Việt Nam.
Góp phần nâng cao chất lượng bảo quản hải sản, giảm bớt nhân công, tiết kiệm không gian sử dụng trên tàu.
Trong 2 năm 2016-2017, nghiên cứu chế tạo và thử nghiệm, các nhà khoa học đã chế tạo thành công máy sản xuất đá tuyết từ nước biển.
Năng suất 1.250 kg trên 24 giờ. Đặc biệt, đã làm chủ công nghệ chế tạo buồng tạo đá tuyết.
Bao gồm tang trụ, cơ cấu gạt đá, bộ phận phun nước, hệ thống tuần hoàn nước lạnh.
Bộ trao đổi nhiệt sử dụng hệ thống máy nén một cấp phù hợp với điều kiện tàu cá Việt Nam.
Ngoài ra, máy sản xuất đá tuyết còn được chế tạo.
Dựa trên các nguyên vật liệu có khả năng chịu ăn mòn của nước biển như inox 316.
Nhựa PVC, máy nén, bộ phận tách dầu, giàn ngưng.
Các thiết bị khác đều sử dụng loại chuyên dùng cho tàu biển nên bảo đảm độ bền và độ tin cậy.
Sản phẩm đã được thử nghiệm tại cảng biển và trên tàu cá thuộc vùng biển Hải Phòng.
Cho thấy máy chạy ổn định, đáp ứng yêu cầu đặt ra.
Thời gian tới, nhóm tiếp tục nghiên cứu máy có năng suất lớn hơn.
Có thể lên đến 10 tấn trên 24 giờ với nhiều cải tiến.
Đối tượng hướng đến là cá ngừ nhằm đáp ứng tiêu chuẩn xuất khẩu của thị trường tiềm năng như Nhật, EU.